Hà Nội bắt đầu kiểm soát người dân tham gia giao thông qua giấy đi đường mã QR code.
Mỗi lượt chỉ mất khoảng 5 giây nên chốt vùng đỏ giảm ùn tắc đáng kể.
Sáng ngày 8 tháng 9, chốt kiểm soát phương tiện ra vào vùng 1, vùng đỏ ở Cầu Diễn, Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Bắt đầu kiểm tra giấy đi đường mã qr code với người và phương tiện tham gia giao thông.
Lực lượng chức năng cầm sẵn smartphone để phục vụ quét mã QR với giấy đi đường mẫu mới.
Việc cấp giấy đi đường mới giúp tránh được ùn tắc tại các chốt khi thủ tục kiểm tra nhanh gọn, hạn chế tiếp xúc.
Giấy đi đường mẫu mới chủ yếu được cấp trong lĩnh vực thiết yếu như siêu thị, ngân hàng.
Lực lượng chức năng chỉ cần quét mã QR là có đầy đủ thông tin cần thiết.
Song song với việc kiểm tra mẫu giấy đi đường mới, lực lượng chức năng cũng để người dân chưa có giấy đi đường mẫu mới.
Tiếp tục sử dụng mẫu giấy cũ, đơn vị công tác tự cấp khi tham gia giao thông.
Việc triển khai mẫu giấy đi đường mới giúp giảm thiểu ùn tắc giao thông giờ cao điểm.
Bên cạnh đó, hình thức kiểm tra tiện lợi hơn so với trước kia vì quản lý qua phần mềm.
Chỉ cần quét là nhận diện được ngay thông tin người đi đường.
Tuy nhiên, do việc sử dụng song song hai mẫu giấy cũ và mới nên đội cảnh sát giao thông số 6 vẫn phải tăng cường thêm lực lượng trực chốt.
Đồng thời tổ chức phân luồng từ xa, sử dụng loa tuyên truyền yêu cầu người dân cầm sẵn giấy tờ trên tay để giảm thời gian kiểm tra, kiểm soát.
Trước đó, Công an Hà Nội thông báo sẽ kiểm tra người và phương tiện theo mẫu giấy đi đường mới có mã QR từ 6 giờ ngày 8 tháng 9.
Tuy nhiên đến tối ngày 7 tháng 9, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng.
Nói thành phố cho phép người dân tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp và cấp giấy mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.
Điều chỉnh đến khi đạt hiệu quả thì mới nhập hai loại giấy thành một.